Theo thống kê của Bộ Y tế, đến chiều ngày 27 tháng 4, Việt Nam đã tiêm hơn 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Mặc dù hoạt động tiêm vaccine đã được các địa phương triển khai rất hiệu quả.
Song tốc độ tiêm chủng được đánh giá là còn chậm.
Do đó, Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các địa phương phải đẩy nhanh tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo số liệu báo cáo của 57 tỉnh thành phố đã triển khai tiêm và báo cáo của Bộ Y tế hàng ngày.
Đã có 1.008.414 liều vaccine mũi 1 được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi kể từ đầu chiến dịch đến nay.
Vào sáng ngày 26 tháng 4, tại hội nghị trực tuyến quán triệt việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng COVID-19.
Và hướng dẫn triển khai các nhiệm vụ của tổ công tác triển khai đề án 06 do Liên Bộ Y tế.
Bộ Công an tổ chức kết nối đến hơn 11.000 điểm cầu trên toàn quốc.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã yêu cầu các địa phương phải đẩy nhanh tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi vì hiện nay tốc độ tiêm đang chậm.
Thống kê của Cục Y tế Dự phòng cho thấy cả nước có hơn 11,8 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong đó, 3,6 triệu trẻ đã mắc COVID-19 thuộc đối tượng trì hoãn tiêm sau 3 tháng kể từ ngày mắc.
Dự kiến sẽ tiêm từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2022, 8,2 triệu trẻ còn lại.
Bắt đầu tiêm từ ngày 14 tháng 4 và trong quý 2 năm 2022 sẽ tiêm xong hai mũi cho trẻ.
Đến nay, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi đang được triển khai.
Tại nhiều địa phương trên toàn quốc, với các điểm tiêm được đặt ngay tại trường học và trạm y tế.
Riêng một số trẻ thuộc diện đặc biệt sẽ tiêm tại bệnh viện.
Việc tiêm chủng sẽ triển khai từ lứa tuổi lớn nhất trong nhóm này, đó là học sinh lớp 6.
Tuổi. Chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia có hướng dẫn cụ thể mỗi lần cấp vaccine.
Lô vaccine nào sẽ tiêm cho nhóm tuổi trẻ em.
Cho đến hiện tại, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 4,6 triệu liều vaccine để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ hơn 2,3 triệu liều tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Để tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ được coi là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Của ngành y tế trong năm hai nghìn.
Vì vậy, trước tốc độ tiêm chủng.
Diễn ra tương đối chậm như hiện tại.
Thì việc Bộ Y tế yêu cầu các địa phương phải đẩy nhanh tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là hoàn toàn có cơ sở.
Từ đó đạt mục tiêu tiêm phủ vaccine COVID-19 cho trẻ hoàn tất nhanh chóng trong quý 2 năm 2022 như đã đề ra.